Vào khoảng 0 giờ 45 phút rạng sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên đường quốc lộ 14, đoạn qua khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Xe khách chạy với tốc độ cao đã đâm thẳng vào xe máy chở ba học sinh đang qua đường, khiến hai em học sinh tử vong tại chỗ, học sinh còn lại tử vong trong bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu vào thời điểm trên, Điểu Hiền điều khiển xe máy chở phía sau là Nguyễn Thị Thu Hiền và Nguyễn Thị Hoài Thương.
Lưu thông trên đường quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi Tây Ninh.
Khi đến đường giao nhau giữa đường quốc lộ 14 và đường Lê Duẩn thuộc khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, Hiển điều khiển xe máy băng qua đường để vào đường Lê Duẩn.
Tuy nhiên khi đang chuẩn bị qua đường do không chú ý quan sát nên xe máy của ba học sinh này đã bị chiếc xe khách loại 52 chỗ ngồi chưa rõ người điều khiển đâm thẳng trực diện ngang hông xe máy.
Vụ tai nạn khiến cho Hiển và Hiền tử vong tại chỗ, Thương tử vong trong bệnh viện.
Trong khi đó tại Đắk Lắk vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, trước số nhà 199 đường Phạm Văn Đồng, phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy và xe tải khiến 3 người thương vong.
Theo thông tin ban đầu vào thời điểm trên, xe máy do anh Trịnh Hữu Đạo, chú thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển chở theo vợ là Nguyễn Thị.
Thu Tuyết đang lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng là đường một chiều.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy do anh Nguyễn Trí Trung cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển chạy hướng ngược lại.
Hậu quả làm anh Trung ngã xuống đường, liền bị xe tải do tài xế Nguyễn Hải Thạch, chú tỉnh Đắk Nông điều khiển, từ phía sau lao tới cán tử vong.
Riêng anh Đạo sau khi va chạm với xe của anh Trung tiếp tục mất lái lao về phía trước, đâm vào vỉa hè, sau đó mới dừng lại.
Hậu quả anh Đạo bị đa chấn thương, bất tỉnh, được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Chị Tuyết may mắn bị thương nhẹ.
Từ một cuộc vui đã trở thành án mạng, cũng vì có hơi men trong người, đối tượng Đặng Hữu Tài trú tại Lâm Đồng đã dùng dao đâm tử vong chính người bạn của mình sau cuộc nhậu.
Và với hành vi trên, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Tài.
Theo điều tra vào tối.
Ngày 28 tháng 2, Tài cùng Lê Phước Lâm, Mai Thành Long và một số người bạn tổ chức nhậu tại quán.
Do say rượu, Lâm đã gây sự với ba người khách đang uống nước tại đây.
Thấy Tài và Lâm rằng co nhau, Long vội ôm giữ Tài.
Tài vùng vẫy và con dao trên tay Tài đã đâm trúng ngực khiến Lâm tử vong.
Còn Long bị thương, sau đó Tài đã đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình vừa triệt xóa tụ điểm phức tạp về ma túy.
bắt giữ một đối tượng tài
Đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và vũ khí nguy hiểm.
đối tượng bị bắt là nguyễn văn tường sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét trên người đối tượng Tường, cơ quan điều tra thu giữ heroin và một điện thoại di động cùng với một số tăng vật có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng loại K54 và một khẩu súng loại côn quay cùng 8 viên đạn.
Bước đầu Nguyễn Văn Tường khai nhận số ma túy trên Tường mua về sử dụng và bán kiếm lời.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn xã Hiệp Phước.
Tổ cảnh sát phản ứng nhanh công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng đang vận chuyển trái phép ma túy đá trên xe taxi.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã phát hiện đối tượng còn có hành vi tổ chức đòi nợ thuê, sử dụng hung khí nguy hiểm để thanh toán nhau.
Đã thu giữ thêm một bịch ma túy đá và nhiều hung khí nguy hiểm khác tại phòng trọ của các đối tượng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy này do Nguyễn Thanh Vàng, thường trú tại huyện Vĩnh Cửu, tạm trú huyện Nhơn Trạch cầm đầu.
Tham gia với Vàng còn có Nguyễn Minh Tiến, thường trú tại tỉnh Kiên Giang, tạm trú cùng địa chỉ với Vàng.
Vũ Văn Thắng, thường trú tại xã Lộc An, huyện Long Thành, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khuya ngày 25 tháng 2 năm 2018, tổ cảnh sát phản ứng nhanh công an huyện Nhơn Trạch trong lúc tuần tra khu vực chợ đêm tại ấp 2 xã Hiệp Phước.
Đã phát hiện xe taxi chở bốn đối tượng có nhiều biểu hiện bất thường nên yêu cầu dừng xe.
Lực lượng chức năng mở cửa xe kiểm tra, đối tượng Nguyễn Thanh Vàng và Nguyễn Minh Tiến lao ra khỏi xe bỏ chạy.
Qua truy đuổi, tổ tuần tra đã bắt được tên Tiến, đồng thời khống chế bắt giữ hai đối tượng đang ngồi trong xe là Vũ Văn Thắng và Đoàn Minh Quân.
Tiếp tục kiểm tra xe, lực lượng chức năng phát hiện một gói ma túy đá cất giấu dưới sàn ghế phụ phía trước, nơi Nguyễn Thanh Vàng ngồi, và một số vũ khí nguy hiểm.
Khi tổ tuần tra kiểm soát đang làm nhiệm vụ trên tuyến đường thì phát hiện một chiếc taxi có chở 4 nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn mặc áo khoác đen.
Sau đó là tổ tuần tra kiểm soát thì có dừng xe taxi để kiểm tra.
Khi qua quá trình kiểm tra thì trong đang lúc kiểm tra thì bốn đối tượng đã bỏ, hai đối tượng đã mở cửa xe và tẩu thoát.
Thì khi tôi là người trực tiếp truy đuổi, bắt được một đối tượng, còn một đối tượng chạy vào khu nhà ở xã hội và đã bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến chiều ngày 26 tháng 2, lực lượng điều tra đã khống chế bắt được đối tượng Nguyễn Thanh Vàng.
Khi đang trên đường đến một điểm hẹn tại xã Hiệp Phước, bán ma túy, thu giữ ma túy đá và một dao nhọn.
Qua đấu tranh bước đầu, Vàng khai nhận nhiều lần cùng đàn em đến thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy về phân nhỏ ra bán và sử dụng.
Cái đó là bây giờ là thằng Thắng á, em nói là em chỉ giới thiệu cho thằng Thắng với lại thằng Tiến á, làm gì nó làm em không biết, không có liên quan tới em.
Thì cái đó là cái phần đó là em không có liên quan. Còn nhận tiền là thằng Thắng nó làm cái gì đó là nó nhận 1,5 triệu đó đó.
Mà bắt cái nhóm đối tượng do tên Vàng cầm đầu á, là quá trình điều tra thì chúng tôi cũng thấy là không phải là các đối tượng này ngoài cái việc mà mua bán sử dụng chất ma túy không.
Mà tang vật thu giữ là có một số mã tấu, rồi một số roi điện.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đang tiếp tục để điều tra.
Để mở rộng, để điều tra làm rõ về các cái hành vi mà sử dụng hung khí như thế nào.
Thì việc này là cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục làm để xử lý theo đúng cái quy định của pháp luật.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Nguyễn Thanh Vàng và Nguyễn Minh Tiến, cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm một gói ma túy đá.
Một số dụng cụ vật dụng dùng để sử dụng, phân chia và đóng gói ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ 4 dao lê, mã tấu, một đèn pin dọi điện, nhiều điện thoại di động.
Vàng đã chiêu mộ nhiều đàn em.
Nghiện ma túy làm đệ tử để giúp việc giao dịch mua bán ma túy và đòi nợ thuê.
Khi đàn em thực hiện xong, Vàng cho sử dụng ma túy miễn phí.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Một băng trộm cắp xe máy tẩy số khung số máy chuyên nghiệp vừa bị bắt giữ tại Bình Định.
Sau một thời gian khẩn trương tiến hành điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn đã nhanh chóng làm rõ băng nhóm trộm cắp này và bắt giữ hai đối tượng.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Phan Tấn Lưu và Trương Công Tiễn cùng chú tại huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trước, trong và dịp Tết Mậu Tuất 2018, hai đối tượng này đã câu kết với nhau thực hiện hơn 10 vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có 3 vụ tại huyện Hoài Nhơn, 8 vụ ở các địa bàn lân cận.
Thủ đoạn của băng nhóm trộm cắp này là lợi dụng đêm tối đến các vùng nông thôn vắng người, quan sát có nhà dân nào sơ hở thì đột nhập vào trộm xe máy.
Sau đó chúng cà số máy số khung gắn biển số giả rồi bán với giá rẻ cho những thanh niên cần phương tiện đi chơi dịp Tết.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Hơn 100 triệu đồng là tang vật mà lực lượng công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa thu giữ trong vụ triệt xóa điểm đánh bài ăn tiền tại xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 3, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đã tổ chức bắt quả tang 8 đối tượng đang có hành vi đánh bài ăn tiền tại xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ bài tây, số tiền trên 100 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Còn tại Lạng Sơn, hàng chục đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại đồi Khau Sừng thuộc thông Hua Cầu, xã Đông Qua, huyện Lộc Bình.
Đã bị đội điều tra tổng hợp công an huyện Lộc Bình tổ chức bắt quả tang.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng lợi dụng địa hình đồi núi hiểm trở đã bỏ chạy theo nhiều hướng.
Tổ công tác đã bắt giữ tại chỗ 5 đối tượng, thu giữ toàn bộ dụng cụ đánh bạc và số tiền gần 10,5 triệu đồng, 9 xe mô tô.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, đến nay đã vận động 9 đối tượng ra đầu thú.
Công an huyện Lộc Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 14 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những tin tức an ninh trật tự nóng nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Gia Vinh, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về hai tội giết người và cướp tài sản. Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 1 khu 4, phường Mông Dương, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Phạm Quyết Thắng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Hạ Long, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.